Từ ngày 11 đến ngày 13 tháng 11, Diễn đàn Vì Hòa bình Paris lần thứ ba với chủ đề.
Đối mặt với Covid-19 bước sang một thế giới tốt đẹp hơn được tổ chức tại Pháp.
với mục đích thảo luận các biện pháp ứng phó đa chiều để vượt qua thách thức do đại dịch COVID-19 gây ra.
Và tận dụng cơ hội để xây dựng một thế giới bền vững hơn.
Vâng, với những kết quả tích cực mà Việt Nam đã đạt được trong cuộc chiến chống đại dịch COVID-19.
Cũng như vai trò kép là Chủ tịch ASEAN năm 2020 và Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Diễn đàn Vì Hòa Bình đã mời Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc gửi thông điệp qua video tới diễn đàn.
Sau đây, Truyền hình Nhân dân xin giới thiệu tới quý vị và các bạn toàn văn thông điệp của Thủ tướng.
Thưa quý vị, tôi hoan nghênh chủ đề thiết thực của Diễn đàn Vì Hòa bình Paris lần thứ ba.
Đối mặt với Covid-19, bước sang một thế giới tốt đẹp hơn.
bằng nỗ lực của các hệ thống chính trị sự đồng lòng của người dân
và đối mặt với các hệ thống chính trị sự đồng lòng của người dân và đối mặt với các hệ thống chính trị
Và sự hợp tác tích cực với nhiều quốc gia, tổ chức quốc tế.
Đến nay, Việt Nam đã cơ bản kiểm soát được đại dịch Covid 19.
Bảo đảm an sinh xã hội, phục hồi đà tăng trưởng kinh tế.
Chúng tôi hiểu rõ ràng trong cuộc chiến này chúng ta không thể đi xa nếu đi một mình.
Và tôi cho rằng, một là đại dịch đã tạo ra khủng hoảng toàn cầu về y tế, kinh tế, xã hội.
Là thách thức chung mà nhân loại cần chung tay giải quyết thông qua đoàn kết quốc tế.
Hợp tác đa phương cũng như phối hợp hành động ở các cấp độ quốc gia, khu vực và toàn cầu.
Bảo đảm không một người dân, không một quốc gia nào bị bỏ lại phía sau.
Thứ hai là chúng ta cần lấy lợi ích của người dân làm trung tâm của mọi chính sách và hành động.
Ưu tiên hàng đầu là bảo vệ sức khỏe, tính mạng và bảo đảm người dân.
Ở mọi quốc gia và vùng lãnh thổ đều có thể tiếp cận vaccine và thuốc điều trị COVID-19 với chi phí hợp lý.
Thứ ba là các quốc gia cần duy trì cam kết và nỗ lực thực hiện chương trình nghị sự.
Và cam kết về biến đổi khí hậu, đặc biệt là cần tạo điều kiện thuận lợi.
Và hỗ trợ về tài chính, công nghệ và thương mại cho các nước đang phát triển.
Để thực hiện các mục tiêu phát triển bền vững.
thứ ba là các quốc gia cần duy trì công kết và nỗ lực thực hiện chương trình nghị sự hai nghìn ba mươi
và công kết về tài chính công nghệ và thương mại cho các nước đang phát triển bình vững
Thưa quý vị, tôi tin rằng với quyết tâm và nỗ lực mạnh mẽ, nhất định chúng ta sẽ vượt qua khó khăn.
Cùng nhau xây dựng thế giới hòa bình, hợp tác và phát triển thịnh vượng.
Vì một tương lai tốt đẹp hơn. Xin trân trọng cảm ơn.